Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin liên quan đến vụ án xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Cơ quan an ninh điều tra vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Chử Xuân Dũng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và hai bị can.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Ngày 22 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với ông Vũ Hồng Nam, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản.
Và ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội về tội nhận hối lộ.
Bà Phạm Bích Hằng, giám đốc công ty cổ phần Vinamichi.
Về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ba bị can nêu trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chỉ sau 8 giờ vào cuộc truy xét, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với các đơn vị có liên quan đã khám phá.
Làm sáng tỏ vụ án giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 21 tháng 12 năm 2022.
Tại thôn Quanh, thị trấn Ân Thi, huyện Ân Thi.
Chiều 21 tháng 12, nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một tử thi là nam giới.
Tại cánh đồng thôn Quanh với nhiều vết thương.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, tập trung điều tra xác minh, xác định.
Tử thi là ông Ngô Văn Đình, chú tại huyện Ân Thi.
Đến 1 giờ ngày 22 tháng 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xác định bắt giữ đối tượng Bùi Quyết Thắng, chú huyện Ân Thi.
Về hành vi giết người, cướp tài sản.
Thắng khai nhận vào chiều ngày 21 tháng 12 thuê ông Đình trở đi.
Khi đi đến khu vực cánh đồng thôn Quanh, Thắng dùng dao mang theo từ trước.
Chém ông Đình nhiều nhát rồi chiếm đoạt số tiền 488.000 đồng trong túi quần nạn nhân.
Hậu quả khiến ông Đình tử vong.
Được biết, đối tượng Bùi Quyết Thắng đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên quan tới mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mới đây, một vụ mua bán vận chuyển trái phép 10 bánh heroin.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng chủ trì.
Phối hợp với công an phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng phát hiện triệt phá.
Cụ thể, hồi 20 h 15 phút ngày 21 tháng 12.
Tại tổ 15 phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng, tổ công tác phát hiện bắt quả tang.
đối với đặng văn sáu sinh năm một nghìn chín trăm mười hai
1988, chú huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 10 bánh heroin.
Có trọng lượng hơn 3,4 kg cùng nhiều tài liệu vật chứng khác có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Sáu đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc quy mô lớn, đặc biệt lớn.
Vừa được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Giang chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an tỉnh đấu tranh triệt phá thành công.
Hàng nghìn người đã tham gia đường dây này với số tiền giao dịch lên tới 2.000 tỷ đồng.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Giang đã phát hiện một số trang web nghi vấn có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh chấn áp tội phạm.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và các đơn vị nghiệp vụ quyết tâm phát hiện, đấu tranh, bắt giữ các đối tượng thiết kế, quản trị, vận hành.
Tổ chức trang web đánh bạc để đưa các đối tượng ra ánh sáng.
Đối tượng tổ chức đánh bạc và vận hành cái trang mạng đánh bạc trên mạng ấy là các sinh viên.
Và có tuổi đời rất trẻ, hiểu biết về công nghệ, nhưng tuy nhiên là không hiểu biết về mặt pháp luật.
Ngày 20 tháng 12, ban chuyên án quyết định phá án, đã chỉ đạo 10 mũi công tác.
Với gần 100 cán bộ, chiến sĩ đồng loạt tiến hành lệnh bắt, khám xét khẩn cấp.
Đối với các đối tượng liên quan trong đường dây này tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang và thành phố Hà Nội.
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã xác định có 7 đối tượng tham gia.
Trong đó, Ngô Đức Hạ, chú huyện Việt Yên, Bắc Giang, hiện cư trú tại một căn hộ.
Ở khu đô thị Vinmart City, phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội là đối tượng cầm đầu.
Làm những cái một cái intro dài khoảng 7-8 giây gì đấy, thì sau làm clip, thế là về game, thế là sau gắn vào.
Hình thức là mình lên web, mình lấy số, mình chuyển tiền vào Momo ở trên web.
Rồi sau theo nội dung quy ước ở trên đấy, trả thưởng cũng theo quy ước.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định tổng số lượng giao dịch tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc của hai website trên đến nay khoảng 2 tỷ đồng.
Xảy ra trên địa bàn toàn quốc, thu hút hàng nghìn người chơi, ảnh hưởng rất lớn đến tình hình an ninh trật tự.
Quá trình bắt giữ và khám xét, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ 11 máy tính các loại.
Tám điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều tài khoản ngân hàng.
Với tổng số tiền trong tài khoản khoảng 3 tỷ 500 triệu đồng.
Số tiền này đã bị lực lượng phá án ngăn chặn, tạm dừng giao dịch để phục vụ kê biên thu giữ.
Căn cứ vào tài liệu điều tra thu thập được, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng trên về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Giả danh lực lượng công an đi tuần tra đêm để đe dọa cưỡng đoạt tài sản của người đi đường.
Hai đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát cơ động công an Hà Nam bắt giữ.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 21 tháng 12, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát cơ động công an Hà Nam dừng xe kiểm tra hành chính hai thanh niên.
Phát hiện một dùi cui cao su, một khóa số 8, một đèn pin, một khẩu trang công an nhân dân.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai là Phạm Thế Đồng và Bùi Thế Huy cùng chú Hà Nam.
Từ tháng 10 năm 2021 đến nay, Đồng đặt mua trên mạng xã hội Facebook.
Một số trang phục, công cụ hỗ trợ và bộ về hàm cấp trung úy biển tên Phạm Thế Đồng.
Rồi rủ Huy đi tuần tra đêm, dừng xe đe dọa cưỡng đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nam thông báo ai là bị hại trong vụ cưỡng đoạt tài sản trên.
Thì liên hệ ngay với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam qua phòng cảnh sát hình sự.
Số điện thoại 0692729307 hoặc liên hệ điều tra viên Đào Văn Dũng.
Số điện thoại 0915 819 824 để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng người dân đi vắng không có người trông coi để đột nhập, trộm cắp tài sản.
một nhóm bắt đầu tìm kiếm tài sản
Đối tượng vừa bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Từ đầu tháng 11 đến nay, tại địa bàn xã Gia Kiệm liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Gồm tiền vàng với thủ đoạn rất tinh vi.
Với quyết tâm bắt bằng được nhóm trộm đêm trên, công an huyện Thống Nhất đã huy động lực lượng.
Giả soát các băng ổ nhóm trên địa bàn, đồng thời phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để người dân tham gia tố giác tội phạm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Thống Nhất đã tiến hành bắt khẩn cấp ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Hoàng Anh, Phạm Tuấn Vũ và Nguyễn Quốc Hiệp cùng tại huyện Thống Nhất.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Dạ, do ăn chơi ạ và cá độ ạ. Đi qua xã Gia Kiệm và khi đi có đem theo một đục sắt và một xà beng và một càng cua.
Thì đi ngang qua thấy có nhà dân móc ổ bập ngoài, sau đó cạy cửa. Đi ăn trộm Hiệp ở ngoài cảnh giới.

Bước đầu tại cơ quan công an, nhóm Hoàng Anh khai nhận do ăn chơi lêu lỏng.
Lại không có nghề nghiệp nên đã rủ nhau đi trộm cắp, tìm nhà nào sơ hở trong quản lý tài sản.
Đột nhập lấy mang bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Chúng đã thực hiện ba vụ trộm cắp tại xã Gia Kiệm.
Tài sản trộm được là nhiều trang sức bằng vàng có giá trị như dây chuyền, lắc, nhẫn và tiền mặt.
Tổng giá trị tài sản gần 130 triệu đồng.
Số tài sản trên chúng mang bán chia nhau tiêu xài.
Những nhà mà hẻo lánh, không có khi đi vắng không có người trông coi.
Thì phải khóa cửa nhưng mà phải có nhờ người kế bên thường xuyên trông coi.
Giúp đỡ trông coi việc đó.
Cái thứ hai nữa là gia đình là phải gắn camera ở bên trong.
Trước khi mà đi ra ngoài thì chúng ta mở camera ra.
Thì trong cái điện thoại của di động của chúng ta sẽ phát hiện rằng người khác đột nhập vào.
Và cái thứ ba là tiền và vàng bà con không nên để ở trong nhà nhiều.
Sau khi sự việc xảy ra phát hiện thì phải trình báo để nguyên cái hiện trường.
Và trình báo lên cơ quan công an chúng tôi.
Chúng tôi thực hiện thứ nhất là tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thứ hai là truy theo dấu vết nóng để bắt đối tượng.
Việc bắt thành công nhóm chuyên trộm cắp trên là thành tích xuất sắc của công an huyện Thống Nhất.
Trong cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng.
Xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến hai người tử vong và ba người bị thương.
Đã xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua tại khu vực cây xăng chợ rừng thuộc phường Quảng Yên, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Thời điểm trên, xe ô tô gây tai nạn với nhiều xe máy, xe đạp đang lưu thông trên đường rồi lao lên vỉa hè.
Sau khi gây tai nạn, tài xế đã rời khỏi hiện trường.
Cú tông xe liên hoàn đã khiến một phụ nữ tử vong tại chỗ.
Một người tử vong sau khi được đưa đi cấp cứu.
Một bệnh nhân tiên lượng nặng.
Được chuyển lên Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Hai nạn nhân còn lại đang được cấp cứu tại trung tâm y tế thị xã Quảng Yên.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng của thị xã Quảng Yên đã có mặt kịp thời để điều tiết giao thông.
Đồng thời tiếp tục xác minh danh tính của lái xe gây tai nạn và các nạn nhân.
Cũng như nguyên nhân xảy ra tai nạn để xử lý theo quy định của pháp luật.